Cảnh báo giả danh Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam lừa đảo hỗ trợ khẩn cấp người lao động.
Bản tin tiếp tục với những thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Gần 50.000 tấn là tổng sản lượng vải thiều đã được tiêu thụ ở các thị trường trong nước và xuất khẩu.
Hiện nay, việc tiêu thụ vải thiều đang bám sát kịch bản mà tỉnh Bắc Giang đã xây dựng trước khi bước vào vụ thu hoạch.
Hiện nay mỗi ngày tỉnh Bắc Giang tiêu thụ khoảng 5.000 tấn vải, chủ yếu vẫn là vải sớm và có một ít sản lượng vải chính vụ.
Trong tổng số sản lượng vải thiều đã thu hoạch và tiêu thụ, thị trường trong nước chiếm gần 70% với gần 35.000 tấn.
Và thị trường xuất khẩu chiếm gần 31.
Năm nay, ảnh hưởng từ dịch Covid-19, ngay từ đầu vụ, thị trường trong nước đã được đẩy mạnh.
Nhiều hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, chợ đầu mối, chuỗi bán lẻ đã tham gia đẩy mạnh tiêu thụ với sản lượng nhiều hơn.
Trong đó chợ đầu mối tiêu thụ gần 20.000 tấn, siêu thị, trung tâm thương mại khoảng 5.000 tấn.
Thị trường xuất khẩu chủ yếu vẫn là Trung Quốc, một số sản lượng xuất sang Nhật Bản, Mỹ.
Hiện nay ngoài việc thu hoạch vải sớm, vải thiều chính vụ cũng đã bắt đầu cho thu hoạch nhưng sản lượng vẫn ít.
Tổng cục Thống kê cho biết sản xuất công nghiệp tháng 5 năm 2021 ước tính tăng 1,6% so với tháng trước.
Và tăng 11,6% so với cùng kỳ năm trước, mặc dù dịch COVID-19 diễn biến phức tạp từ cuối tháng 4.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến một số khu công nghiệp tại tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Tính chung 5 tháng đầu năm 2021, sản xuất công nghiệp tăng 9,9% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ngành chế biến, chế tạo tăng 12,6%, cùng kỳ năm trước tăng 3,2%.
Ngành sản xuất và phân phối điện tăng 8,3%, cùng kỳ năm trước tăng 2,1.
Ngành cung cấp nước, hoạt động quản lý và xử lý rác thải, nước thải tăng 7,5.
Cùng kỳ năm trước tăng 2,9%. Riêng ngành.
Thưa quý vị, giải pháp triệt để phòng chống dịch COVID-19 được xác định là phải chuyển từ phòng ngự sang tấn công.
Trong đó có việc bắt buộc sử dụng công nghệ để hỗ trợ truy vết nhanh, khoanh vùng cách ly sớm, giám sát những địa điểm được cách ly.
Cũng như là cảnh báo người dân khi đến những vùng nguy hiểm.

Lần này, khi số lượng ca mắc mới tăng nhanh hơn, với địa bàn các ca mắc ở nhiều nơi, các bộ ban ngành và nhiều địa phương đã kết hợp nhiều giải pháp khác nhau cũng như hướng dẫn khuyến khích người dân tham gia việc sử dụng công nghệ hỗ trợ cho phòng chống dịch.
Được bạn bè giới thiệu, anh Nguyễn Tuấn Anh sau khi đi du học trở về nước vào năm ngoái đã sớm cài đặt Bluezone.
Bây giờ, anh thường trực bật Bluetooth để ứng dụng này có thể ghi nhận các tiếp xúc gần bất cứ khi nào.
Thông qua ứng dụng, anh cũng nhanh chóng nắm bắt được các thông tin mới cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Em đã tải ứng dụng này về và cảm thấy nó rất là hữu ích, nó giúp em bảo vệ chính bản thân mình.
Em cũng rất là mong mọi người tải cái ứng dụng này để.

Tuyên truyền đi cho mọi người khác để phòng chống dịch hiệu quả nhất.
Riêng với ứng dụng Bluezone, đến ngày 1 tháng 6 đã có hơn 35 triệu lượt tải.
Trong đó có tổng số 21,56 triệu tài khoản có thông tin số điện thoại liên hệ.
Điều này cho thấy ý thức cộng đồng đã được nâng lên rõ rệt.
Như thành phố Đà Nẵng, một trong những địa phương có tỷ lệ cài đặt Bluezone so với dân số cao nhất cả nước.
Việc cài đặt ứng dụng này là yêu cầu bắt buộc với tất cả các tài xế tham gia cung cấp dịch vụ vận tải.
Việc này được các lực lượng chức năng tăng cường tuyên truyền, kiểm tra và nhắc nhở. Dù là em đã được xét nghiệm Covid cộng đồng trong cộng đồng. Nhưng.
Với các hoạt động du lịch, để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Các cơ sở kinh doanh lưu trú hiện nay đều phải triển khai đặt mã QR code.
Để du khách khai báo y tế và kiểm tra độ an toàn của cơ sở.
Việc khai báo y tế trực tuyến qua các ứng dụng như ncov, website tờkhaiyt.vn.
Hay quét mã QR đã được áp dụng rộng rãi tại hầu hết các địa phương.
Các trụ sở làm việc, địa điểm kinh doanh, nơi công cộng, sân bay, siêu thị.
Và được người dân hưởng ứng nhờ sự thuận tiện, nhanh chóng.
Chúng tôi cũng đã tuân thủ theo các chính sách của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Đặc biệt là Tổng cục Du lịch là đăng ký là điểm đến an toàn.
Khách hàng cũng có thể sử dụng QR code để mà check được đơn vị của chúng tôi.
Là một điểm đến an toàn tại tỉnh Khánh Hòa.
100% khách hàng của chúng tôi là đều đăng ký QR code.
Khách hàng hài lòng vì nó cái tính tiện dụng của cái app này.
Em thấy cái việc khai báo y tế là rất nên làm.
Và hiện tại đã làm trên hệ thống điện tử luôn, rất nhanh gọn.
Trong đợt dịch lần này, tại tâm dịch Bắc Giang, Bắc Ninh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của hai địa phương này.
Đã nâng mức độ từ vận động, khuyến khích lên yêu cầu người dân có điện thoại thông minh.
Phải cài đặt và sử dụng Bluezone để bảo vệ bản thân.
Gia đình và cộng đồng.
Tính đến ngày 1 tháng 6, Bắc Giang đã có tổng số hơn 492.000 lượt cài đặt Bluezone.
Tại Bắc Ninh, con số này là hơn 589.000 lượt.
Vâng thưa quý vị, ba mũi tấn công phòng chống dịch COVID-19.
Được Thủ tướng Chính phủ chỉ ra đó là.
Tăng cường xét nghiệm trên diện rộng, thực hiện chiến lược vaccine.
Và ứng dụng công nghệ phục vụ truy vết.
Ngay từ những đợt phòng dịch đầu tiên.
Việt Nam đã xây dựng và áp dụng các giải pháp công nghệ phòng chống dịch COVID-19.
Việc triển khai đồng bộ các giải pháp này đã tạo hiệu quả tích cực.
Không chỉ giúp phát hiện sớm, truy vết nhanh những ca nghi nhiễm, khoanh vùng cách ly.
Mà còn giúp chúng ta chung sống an toàn với dịch bệnh.
Tuy nhiên, để có thể giúp các giải pháp này phát huy hiệu quả tốt nhất.
Vẫn cần sự vào cuộc tham gia của mỗi cá nhân, mỗi tổ chức và toàn cộng đồng.
Hiện nay, một trong những bước phát triển quan trọng.
Trong việc áp dụng công nghệ thông tin trong công tác phòng chống dịch.
Đó là các ứng dụng này đã được kết nối tập trung, liên thông dữ liệu.
Đó, áp dụng công nghệ tiên tiến, hiện đại, thực hiện phân tích để cho ra kết quả theo yêu cầu.
Khi mà dữ liệu thì đã tập trung mà dưới dạng điện tử.
Thì sẽ giúp dễ dàng là tìm kiếm, truy vết, khoanh vùng cách ly nhanh hơn.
Công tác phòng chống dịch nó sẽ không phụ thuộc vào bất cứ hệ thống nào.
Cũng như bất cứ địa phương nào, giúp tất cả các địa phương phòng chống dịch tốt hơn.
Dữ liệu này sẽ được cung cấp cho các nhà nghiên cứu về dịch tễ.
Để mà có được những phân tích tổng quan về tình hình dịch bệnh.
Dự báo được về tình hình dịch bệnh và tham mưu được cho ban chỉ đạo.
Cho lãnh đạo Chính phủ để mà có được cái quyết sách chính xác, kịp thời hơn.
Tới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tiếp tục triển khai hệ thống quản lý người cách ly tập trung.
Bằng camera giám sát, nhận dạng khuôn mặt, vòng đeo tay chuyên dụng.
Hệ thống quản lý xét nghiệm, chứng nhận hộ chiếu vaccine điện tử.
Việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ sẽ là một trong những chìa khóa giúp giải quyết bài toán phòng dịch hiệu quả.
Tuy nhiên, việc này cần sự tham gia với vai trò tích cực của mỗi người dân và toàn xã hội.
Mỗi một cái tờ khai y tế, mỗi một cái phản ánh về tình hình dịch tễ, mỗi một cái cập nhật về sức khỏe.
Đều là cái sự đóng góp của người dân cho công tác phòng chống dịch.
Mà dùng để bảo vệ bản thân mình cũng như bảo vệ cộng đồng.
Mỗi người dân khi đi ra đến địa điểm nơi công cộng, các địa điểm tập trung đông người.
Thì cần cài đặt những ứng dụng khai báo y tế và ghi nhận tiếp xúc gần.
Và các trụ sở thì cần triển khai ứng dụng công nghệ.
Để mà ghi nhận được những cái người ra vào cơ quan mình thông qua mã QR code.
Thì tất cả những cái giải pháp này thì cần phải được triển khai đồng bộ.
Cần được sự đồng thuận của tất cả người dân.
Thì có như vậy thì cái công tác hỗ trợ để phòng chống ngăn chặn dịch bệnh.
Mới triển khai được nhanh và hiệu quả.
Thời gian tới, với một số ứng dụng công nghệ đang phát huy hiệu quả phòng chống dịch.
Có thể sẽ chuyển từ phương thức khuyến khích người dân tự nguyện sang bắt buộc cài đặt.
Đây là việc làm cần thiết trong tình hình hiện nay.
khi mà dịch bệnh sẽ được phát huy hiệu quả
dịch bệnh covid mười chín vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp
Và trong tương lai, các giải pháp công nghệ này sẽ còn được sử dụng lâu dài.
Cho các dịch bệnh truyền nhiễm khác có thể xảy ra.
Ngày 4 tháng 6 vừa qua, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đã ký ban hành quyết định.
Thiết lập lực lượng công nghệ hoạt động 24/7 phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Với tên gọi Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 Quốc gia.
Đây sẽ là đầu mối điều phối các cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Tham gia hỗ trợ, hợp tác liên quan đến kỹ thuật.
Công nghệ để hỗ trợ phòng chống dịch với sự tham gia của các chuyên gia y tế.
Và chuyên gia công nghệ để xây dựng các giải pháp công nghệ thông tin phần mềm.
Đáp ứng yêu cầu của công tác phòng chống dịch bệnh.
Và thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.